Ông Cuộc và bà Linh tử vong tại chỗ. Quá trình điều tra, bị cáo Truyền đã thỏa thuận bồi thường cho gia đình hai bị hại số tiền 500 triệu đồng. Hai đối tượng gồm Nguyễn Thanh Hùng, 23 tuổi và Trần Hoàng Anh, 25 tuổi cùng trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Thống Nhất tiến hành bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo đó, khi đi ngang qua địa bàn xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, nhóm của Hùng đã phát hiện một chiếc xe tải đậu bên đường.
Bên trong tài xế ngủ say, chúng liền phân nhau cảnh giới rồi mở cửa trộm chiếc điện thoại trị giá hơn 30 triệu đồng và nhanh chân tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo của bị hại, Hùng và Hoàng Anh đã bị bắt giữ, hai đối tượng còn lại vẫn đang bị truy bắt.
Hơn 2.000 chai rượu do nước ngoài sản xuất không có tem nhập khẩu, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 2 tỷ đồng.
Vừa bị tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tam Điệp thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt giữ.
Tại km số 274 quốc lộ 1A thuộc địa phận phường Yên Bình. Số hàng.
Hóa trên được phát hiện khi lực lượng chức năng đang tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển số 34H 02341 do lái xe Cao Văn Công sinh năm 1989.
Trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Công khai nhận vận chuyển thuê số hàng hóa trên từ tỉnh Quảng Bình ra thành phố Hà Nội với số tiền 5 triệu đồng.
Hiện số hàng trên đã được bàn giao cho Phòng Cảnh sát Kinh tế, Công an tỉnh Ninh Bình xử lý theo quy định của pháp luật.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.